Thưa quý vị, chỉ còn khoảng 3 tuần nữa thì cả nước sẽ bước vào kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5.
Và năm nay ngày 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5 rơi vào thứ ba và thứ tư, đó là hai ngày làm việc bình thường.
Như vậy là sau khi nghỉ cuối tuần thì người lao động chỉ làm ngày thứ hai, đó là ngày 29 tháng 4 là đến dịp nghỉ lễ.
Do đó mới đây, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội vừa có công văn gửi các cơ quan liên quan lấy ý kiến về việc.
Hoán đổi ngày làm việc và làm bù vào ngày khác.
Việc này sẽ giúp cho cán bộ công chức và viên chức người lao động được nghỉ 5 ngày liên tục.
Đã có một số bộ ngành đồng ý với phương án hoán đổi ngày làm việc do Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đưa ra.
Và quyết định cuối cùng thì sẽ được Thủ tướng Chính phủ quyết định.
Vậy hiện nay thì đề xuất này đang nhận được rất nhiều ý kiến chia sẻ và bình luận trên cộng đồng mạng.
Những nội dung đó là gì? Chúng ta sẽ cùng lắng nghe ý kiến trong tiểu mục Cư dân mạng ngày hôm nay.
Những cuộc thăm dò ý kiến xung quanh việc nghỉ 5 ngày liên tục trong dịp lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5 đã được tổ chức.
Không ít sự bất ngờ của cư dân mạng về đề xuất nghỉ dài ngày như vậy.
Trong đó, nhiều ý kiến đã bày tỏ sự đồng thuận và cho rằng với lịch nghỉ 5 ngày liên tiếp là cơ hội để người lao động.
Có kế hoạch nghỉ ngơi bên gia đình và người thân. Và vui mừng là cảm xúc được nhiều cư dân mạng chia sẻ.
Rất ủng hộ nghỉ 5 ngày, có thời gian về quê.
Và đi chơi một số nơi.
Tôi rất ủng hộ, như vậy sẽ có thời gian liên tục để thăm và ở bên người thân để vào làm việc tốt hơn.
Quan điểm cá nhân tôi đồng ý với thời gian nghỉ 5 ngày liên tục.
Tôi đã công tác nhiều nước tại Đông Nam Á và nhận thấy Việt Nam mình nghỉ quá ít so với các nước bạn.
Chúng ta không phải cỗ máy mà là con người nên cần phải được nghỉ ngơi để tái tạo sức, xả stress, hòa mình với thiên nhiên để có động lực làm tiếp công việc của bản thân.
Rất ủng hộ nghỉ liên tục 5 ngày.
Vì nghỉ thứ bảy, chủ nhật rồi đi làm thứ hai, rồi lại nghỉ thứ ba, thứ tư là bất hợp lý.
Đi xa thăm nhà hay đi du lịch cũng không được.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội cho rằng việc hoán đổi ngày làm việc để giúp kích cầu du lịch và tiêu dùng xã hội, thúc đẩy tăng trưởng kinh tế.
Đồng thời, việc hoán đổi này cũng không làm thay đổi quỹ thời gian làm việc của cán bộ, công chức, viên chức và người lao động.
Những lợi ích cũng đã được cư dân mạng đánh giá cao.
Song bên cạnh những ý kiến cho rằng.
Cần linh hoạt ngày nghỉ lễ thì vẫn có những ý kiến cũng thẳng thắn bày tỏ sự chưa đồng tình.
Với đề xuất hoán đổi ngày vào dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5 năm nay.
Không, tôi không thích nghỉ thế này đâu, vừa mới đầu năm ra chưa làm ăn được gì đã nghỉ.
Theo mình thì nghỉ 3 ngày là được rồi, chứ nghỉ nhiều cũng chả làm gì, rồi đến khi đi làm bù thứ bảy chủ nhật oải lắm.
Cũng có một số bạn nhà ở xa sẽ có ý kiến, nhưng nếu nhà ở xa thì có thể cân nhắc xin nghỉ thêm không lương.
Cũng xem thông lệ quốc tế thế nào, chứ kỳ nghỉ kéo dài vào đầu tháng 5 của hàng triệu người trên cả nước có thể làm đình trệ nền kinh tế.
Sau ngày 1 tháng 5 thì không còn ngày nghỉ lễ nào nữa cho đến kỳ nghỉ lễ mùng 2 tháng 9.
Trong khi tháng 4 có đến 3 ngày nghỉ mà còn nghỉ thêm để phải làm bù thời gian sau.
Không còn ngày nghỉ lễ thì không hợp lý.
Hiện chỉ còn khoảng 3 tuần nữa là đến kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5.
Thời gian không nhiều, vì vậy nhiều ý kiến cư dân mạng mong muốn các cơ quan quản lý.
Sẽ sớm có quyết định nhằm bảo đảm sự chủ động trong tổ chức, sắp xếp công việc của các đơn vị, cơ quan, doanh nghiệp và lịch trình đi lại của người dân.
Hiện đã có một số bộ như Bộ Nội vụ, Bộ Giao thông Vận tải đã nhất trí với đề xuất của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Hoán đổi ngày làm việc, nghỉ ngày 29 tháng 4 làm bù sang một ngày khác.
Quyết định cuối cùng về phương án nghỉ lễ sẽ được Thủ tướng Chính phủ đưa ra.
Và dù chưa công bố lịch nghỉ lễ 30 tháng 4, mùa 1 tháng 5 chính thức.
Song cũng đã có nhiều công ty thống nhất kế hoạch.
Người lao động nghỉ liên tục 4 đến 5 ngày.
Các cơ quan quản lý nhà nước cần có sự tính toán sớm hơn về kế hoạch nghỉ lễ.
Cũng như cần có sự linh hoạt trong phương án bố trí ngày làm việc hợp lý là vấn đề đang được cư dân mạng đặt ra nhằm tránh sự gấp gáp như hiện nay.
Dù pháp luật không quy định việc hoán đổi ngày làm việc.
Song những năm trước đây, công ty tôi luôn tạo điều kiện để người lao động được nghỉ liên tiếp.
Dài ngày hơn dịp nghỉ lễ 30 tháng 4, mùa 1 tháng 5.
Họ có thể nghỉ ngày đó không hưởng lương.
Hoặc trừ vào ngày phép năm.
Việc công ty linh hoạt bố trí ngày nghỉ phép cũng giúp người lao động yên tâm làm việc hơn.
Tôi ủng hộ phương án hoán đổi để có kỳ nghỉ trọn vẹn hơn.
Tuy nhiên, thiết nghĩ các cơ quan có liên quan nên có phương án nghỉ lễ cho các ngày nghỉ lễ trong năm từ đầu năm hoặc cuối năm trước.
Chứ sát sạt mới làm thì sao người dân và doanh nghiệp xoay sở kịp.
Nên có quy tắc hoán đổi sao cho ngày nghỉ lễ không rơi vào giữa tuần.
Và luật hóa nó để mọi người có thể tự tính ngày nghỉ lễ trong tương lai.
Và có kế hoạch làm việc, nghỉ ngơi, chứ không nên năm nào cũng phải đề xuất và bàn cãi.
Theo quy định của Bộ Luật Lao động năm 2019, người lao động trên cả nước có 11 ngày nghỉ lễ chính thức.
Tuy nhiên, số ngày nghỉ tại Việt Nam đang thấp hơn bình quân chung của các nước Đông Nam Á và thế giới từ 5 đến 6 ngày.
Vậy bạn nghĩ sao với đề xuất hoán đổi ngày làm việc và làm bù ngày khác trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5?
Giúp cán bộ công chức, viên chức và người lao động được nghỉ 5 ngày liên tục.
Hãy chia sẻ ý kiến.
Trên fanpage Truyền hình Công an Nhân dân.